EU là thị trường xuất khẩu tôm lớn nhất của Việt Nam trong 9 tháng đầu năm nay.
Tuy nhiên, trong 2 tháng gần đây thì xuất khẩu tôm sang thị trường EU đã giảm so với cùng kỳ năm trước.
Các chuyên gia phân tích tình hình có thể sẽ được cải thiện vào cuối năm.
Theo thống kê của Eurostat, trong 8 tháng đầu năm 2015.
Thị phần tôm tính theo lượng của Việt Nam trong tổng nhập khẩu của EU tăng lên 12,8.
So với mức 9,8% trong 8 tháng đầu năm hai nghìn.
Trong các tháng cuối năm, Bộ Công Thương dự báo xuất khẩu tôm của Việt Nam.
Sang thị trường EU sẽ tăng trở lại do nhu cầu thị trường dịp Giáng sinh tăng.
Sau EU, Trung Quốc là thị trường xuất khẩu tôm lớn thứ hai.
Mỹ là thị trường xuất khẩu tôm lớn thứ ba về lượng nhưng lớn thứ hai về giá trị.
Xuất khẩu tôm sang thị trường Mỹ cũng có dấu hiệu phục hồi.
Khi lượng và giá trị xuất khẩu tháng 8 năm 2018 tăng mạnh so với cùng kỳ năm trước.
Sau nhiều tháng liên tục giảm.